Những ngày qua, Hà Nội dẫn đầu cả nước với số ca mắc phổ biến trên 3.000 ca một ngày.
Trong khi đó, số lượng F tự theo dõi cách ly tại nhà thường phải sử dụng test nhanh để kiểm tra tình trạng bệnh.
Cộng thêm nhu cầu mua test nhanh để sàng lọc sớm, vì vậy nhu cầu mua test nhanh tăng lên chóng mặt.